các nguyên liệu được sử dụng trong nghiên cứu là các túi polymer chất dẻo khác nhau

túi polymer chất dẻo từ đề tái nghiên cứu của viện hóa học viện hàn lâm khoa học công nghệ việt nam
Ngày, nhân viên siêu thị đều đặn bổ sung những chiếc túi tái sử dụng thân thiện với môi trường ở ngay khu vực quầy thanh toán. Những chiếc túi này được in với màu sắc bắt mắt hơn và cũng có nhiều kích cỡ để khách hàng dễ dàng lựa chọn. Đặc biệt, khách hàng khi quyết định đến với siêu thị này sẽ phải.

và bộ khoa học công nghệ cho phép tiếp tục nghiên cứu tìm kiếm mới vật liệu di truyền từ việt nam là vi sinh vật

đây được coi là tín hiệu đáng mừng đối với vấn đề xử lý túi ni lông nói riêng và rác thải nhựa nói chung trong tương lai

qua đó hạn chế tình trạng ô nhiễm trắng tại nước ta

tuy nghiên cứu mới chỉ ở phạm vi nhất định thế nhưng trước mắt kết quả này sẽ hỗ trợ rất nhiều cho việc sản xuất các loại túi ni lông có khả năng phân hủy sinh học thực sự

qua đó hạn chế tình trạng ô nhiễm trắng tại nước ta
Với môi trường đến với rất nhiều người.
Với suy nghĩ cung cấp một địa điểm mua sắm những đồ dùng thiết yếu.
mà không cần đến túi ni lông hay quá nhiều loại bao bì.
Chị Thảo đã mở cửa hàng Go Eco Hà Nội và biến nơi đây thành điểm đến.
Cho những người yêu thích và theo đuổi lối sống xanh.
Nhiều khách đến thì bảo: "Ô, tại sao người ta đến vào cái câu hỏi đầu tiên?"
Ô, tại sao hàng hóa ở chỗ này lại kỳ cục thế này, lại không có bao bì.
Hoặc là tôi đến mua hàng, đến khi tôi mua hàng xong lại không cho tôi được nổi một cái túi.
Bởi vì cửa hàng mình là hạn chế dùng mọi loại bao bì.
Tất cả những cái bao bì kể cả túi giấy bọn mình cũng hạn chế.
Và tất cả những cái đồ đạc ở trong cửa hàng mình đều hầu như là đồ recycle.
Có nghĩa là đồ tái chế.
Thì rất nhiều khách hàng bảo rằng là cái này nó kỳ cục quá.
Nó khác so với cả những cái gì mà bình thường tôi quen là phải có.
Thì mình cũng coi là đấy là một cái cơ hội để mình có thể chia sẻ được với cả mọi người.
Ni lông hoặc là giấy, tất cả cái đấy nó đều là tài nguyên.
Và nếu như chúng ta có thể tự chuẩn bị được cho bản thân chúng ta.
Thì chúng ta không cần phải sử dụng những cái bao bì như thế.
Thì nó mới sẽ là tốt, thực sự tốt, thực sự thân thiện với cả môi trường.
Sự phát triển và mở rộng tệp khách hàng của những cửa hàng không sử dụng túi ni lông như GoEco Hà Nội.
Đã chứng tỏ rằng mọi thói quen đều có thể được thay đổi.
Theo thống kê, ở Việt Nam hiện nay đang sản xuất hàng nghìn tấn túi ni lông các loại.
Và được xếp vào hàng các quốc gia sử dụng nhiều túi ni lông nhất trên thế giới.
Tính trung bình mỗi gia đình Việt Nam hàng ngày sử dụng không dưới 10 túi ni lông các loại.
Trong khi trên thực tế không cần đến túi ni lông.
Mỗi người vẫn hoàn toàn có thể dùng làn và hộp đựng thức ăn khi đi chợ.
Ngoài ra, những chiếc túi vải bạt có thể tái sử dụng.
Sẽ giúp mỗi chúng ta đựng được rất nhiều thứ đồ khi đi mua sắm.
Chỉ đơn giản là mỗi chúng ta hãy nhớ mang theo chiếc túi đó bên mình. Mỗi chúng ta đều có thể tự giảm bớt dần lượng túi ni lông sử dụng mỗi ngày và tiến dần đến việc loại bỏ hoàn toàn túi ni lông trong cuộc sống. Điều đó sẽ bắt đầu từ chính.
Tất cả các giải thưởng đều được bọc trong những chiếc túi giấy tái chế.
Và là những món quà xinh xắn để động viên các em nhỏ nhân dịp Giáng sinh đang cận kề.
Cuộc thi còn khuyến khích các em học sinh tìm hiểu về tái chế rác thải thành những vật dụng có ích.
Điểm nhấn của chương trình là màn trình diễn thời trang tái chế của các em học sinh.
Từ những nguyên liệu sẵn có ở trường và gia đình như bao bì, ni lông, giấy báo hay thậm chí cả cây cỏ.
Đều được các em học sinh sáng tạo thành những bộ trang phục bắt mắt.

Động vật châu Á cùng với nhà trường đã xây dựng một vườn sinh học trong trường.
Trồng nhiều cây thảo dược thay thế mật gấu.
Nhằm giúp học sinh được tiếp nhận thông tin một cách trực quan.
Đồng thời các em nhỏ có thể tự tay chăm sóc, đóng góp xây dựng vườn trường thêm xanh.
Từ đó, chính các em sẽ là những tuyên truyền viên đến gia đình và cộng đồng.
Khuyến khích sử dụng các loại cây thuốc, vị thuốc thay thế tác dụng chữa bệnh của mật gấu.
Để dần tiến tới chấm dứt nạn nuôi nhốt gấu lấy mật và bạo hành động vật vô lý.

Đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào chương trình Môi trường và Tài nguyên kỳ sau.